Nhiều tài sản của người thuê trọ bị hủy hoại, thậm chí nhiều người đang sống trong cảnh màn trời chiếu đất.
Việc xảy ra có thể do vài ngày trước, bà có nhắc nhở đơn vị thi công xây dựng nhà ở sát bên cạnh dãy nhà trọ trong việc xây dựng để tránh ảnh hưởng các căn hộ xung quanh do nền đất ở đây yếu.
Sau đó nhiều đối tượng đến gây gổ với những người thuê trọ. Hiện công an quận Bình Thạnh đã tiếp nhận hồ sơ vụ việc, đồng thời truy tìm các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định.